Làm trong ngân hàng họ mới bán. Thì em đặt vấn đề là bên em mở hình thức là tín dụng cho các doanh nghiệp vay ngắn hạn nên cần phải đối chiếu kiểm tra thông tin của các doanh nghiệp này. Và khi mà có thông tin em gửi qua thì em đề nghị là lấy cho em các thông tin một cách cụ thể nhất, bao gồm là chữ ký của giám đốc, chữ ký kế toán trưởng, thậm chí là chữ ký của người mở tài khoản không phải là giám đốc và kể cả mẫu dấu. Em thừa nhận hành vi của em là sai trái với pháp luật. Còn đây là hàng trăm báo cáo kiểm toán độc lập giả mạo mà Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá vào tháng 4 năm 2022. Lần theo những báo cáo giả này, cơ quan công an đã khởi tố 5 vụ án với 6 bị can.
Trên giấy tờ, những đơn vị kiểm toán độc lập có trụ sở tại Hà Nội.
Tuy nhiên, những báo cáo này lại được bán đi toàn quốc.
Thông thường các đối tượng là đăng ký các kiểm toán viên với cơ quan là Bộ Tài chính.
Với các chứng chỉ được Bộ Tài chính cấp phép, chứng chỉ kiểm toán để hoạt động.
Nhưng thực tế thì các kiểm toán viên này hầu hết không hoạt động.
Tại các công ty kiểm toán mà các đối tượng thường tự lập báo cáo kiểm toán, ký giả.
Có khi là sử dụng cả con dấu giả để phát hành thu lời bất chính.
Chúng tôi đối chiếu với các báo cáo tài chính, các kê khai với cơ quan thuế, cơ quan nhà nước.
Từ đó để xác định được những số liệu chênh lệch.
Hàng loạt các vụ án về kinh tế được triệt phá.
Hàng chục đối tượng liên quan bị bắt giữ.
Trong đó, phần lớn các vụ án liên quan đến hoạt động kinh tế.
Lần đầu tiên được phát hiện xử lý.
Đây thực sự là những dấu ấn quan trọng.
Thể hiện rõ vai trò của lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ trong đấu tranh với tội phạm kinh tế.
Như chúng tôi thì chúng tôi lại coi trọng và chú trọng các lĩnh vực mà có tình hình tội phạm nhưng chưa bị phát hiện xử lý.
Từ đó là tập trung đấu tranh để xử lý.
Và qua đấu tranh xử lý thì cái quan trọng hơn nữa.
Chính là phải phát hiện ra được những sơ hở.
Thiếu sót trong công tác quản lý.
Từ đó có các tham mưu kiến nghị cho các cấp chính quyền.
Cũng như các cơ quan có liên quan để cùng đưa ra các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn tội phạm.
Và cái việc đưa ra được các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn tội phạm mới là quan trọng nhất.
Và cái đưa ra các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn thì cũng đồng thời là giúp cho cái phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Điều tra tội phạm kinh tế và tham nhũng là những lĩnh vực khá nhạy cảm và gặp nhiều khó khăn phức tạp.
Điều đó đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ cũng cần phải trau dồi chuyên môn nghiệp vụ, bản lĩnh chính trị.
Tôi xác định tình hình tội phạm kinh tế trong những năm tiếp theo sẽ có rất nhiều diễn biến phức tạp.
Thủ đoạn thì ngày càng tinh vi và để đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm này.
Thì mỗi cán bộ chiến sĩ trẻ của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ.
Phải luôn phấn đấu trau dồi đạo đức cách mạng, chuyên môn nghiệp vụ và đặc biệt với phương châm.
Lấy phòng ngừa là cơ bản, chiến lược lâu dài.
Mỗi cán bộ trẻ chúng tôi đều nắm chắc địa bàn, lĩnh vực xuyên suốt.
Để đáp ứng yêu cầu công tác của công tác phòng chống tội phạm về kinh tế trong tình hình mới.
Để hưởng ứng đợt thi đua đặc biệt chào mừng 60 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát.
Riêng hệ lực lượng cảnh sát kinh tế chúng tôi ở Phú Thọ.
Cũng đã xây dựng cái chương trình kế hoạch cụ thể để chào mừng cái đợt thi đua đặc biệt này.
Và đặc biệt là giao nhiệm vụ đến từng cán bộ chiến sĩ.
Là phải ra sức tập trung và áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Để thực hiện đấu tranh có hiệu quả với tội phạm kinh tế.
Và qua đấu tranh thì cũng cần phải có những cái.
Phát hiện ra những sơ hở thiếu sót để tham mưu cho các cấp ngăn chặn tội phạm.
Tấn công tội phạm trên một mặt trận đầy phức tạp, cam go và cũng nhiều cám dỗ.
Mỗi vụ án, mỗi cuộc điều tra là những cuộc đấu trí cân não căng thẳng với tội phạm.
Và còn là cuộc đấu tranh để giữ mình của các cán bộ chiến sĩ cảnh sát kinh tế.
Mỗi chiến công trong thời gian qua không chỉ phản ánh trình độ thông tin nghiệp vụ.
Mà còn ghi đậm dấu ấn về bản lĩnh kiên cường của các chiến sĩ phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự Võ Văn Giàu.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là anh trai ruột của đối tượng.
Theo thông tin, vào khoảng 12 giờ trưa qua, sau bữa nhậu, Giàu về nhà đập phá đồ đạc.
Mẹ ruột Giàu la mắng thì bị Giàu lấy dao dọa chém nên đã chạy sang nhà anh ruột của Giàu để tránh mặt.
Tại đây, hai bên xảy ra xô xát, Giàu đã dùng kéo đâm anh trai tử vong tại chỗ rồi ra đầu thú.
Lực lượng công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi ngay trong đêm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho.
Vừa phát hiện một vụ mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chân ma túy tại ấp 4, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng bị phát hiện quả tang đang tàng trữ trái phép chân ma túy là Nguyễn Minh Hoàng và Nguyễn Thị Thu.
Khám xét ba địa điểm tại nhà ở và phòng thuê trọ của đối tượng Hoàng, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 33 gói ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng, đối tượng khai là ma túy, cùng với một cân tiểu ly, tiền mặt và nhiều dụng cụ để phân chia sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hoàng và lập hồ sơ 8 đối tượng.
Để tiếp tục mở rộng điều tra vụ án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chỉ từ cuối tháng 1 đến nay, tại các địa bàn giáp danh của các huyện Trảng Bom, Long Thành, Thống Nhất, Định Quán của tỉnh Đồng Nai.
Đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và công an các huyện tích cực vào cuộc truy xét.
Và bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản nói trên.
Sáu đối tượng bị công an huyện Trảng Bom bắt khẩn cấp và tạm giữ để điều tra làm rõ.
Hành vi cướp giật tài sản gồm Thân Thế Huỳnh, Phạm Quốc Anh Hào, Thân Thế Hùng, Nguyễn Hoàng Bảo.
Ngô Văn Thành và Nguyễn Mai Vũ Hảo cùng chú tại huyện Tràng Bom.
Đây là nhóm đối tượng tuổi đời còn nhỏ, lớn nhất 28 tuổi, nhỏ nhất 19 tuổi.
Nhưng chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt và manh động ở địa bàn liên huyện.
Nạn nhân mà chúng thường lựa chọn là người đi một mình hoặc chị em phụ nữ đi vào những cung đường vắng.
Khi phát hiện con mồi.
Các đối tượng điều khiển xe áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ giật tài sản rồi tẩu thoát. Chỗ anh Sơn.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng tôi là người không nghề nghiệp.
Chúng tôi thường hay đi xe gắn máy trên địa bàn huyện Trảng Bom và Long Thành.
Tôi và Huỳnh và Bảo và Hùng thường đi trên những địa bàn đó tìm những ai sơ hở.
Để cướp giật tài sản.
Tiền chúng tôi cướp giật tài sản để tiêu xài cá nhân và mua ăn nhậu.
Hào là người trực tiếp chở tôi.
Tôi là người ngồi sau giật sợi dây chuyền.
Khi mà phát hiện được con mồi thì Hào chạy lên áp sát.
Tôi là người sau giật sợi dây chuyền và về là bán ra là chia đôi cho nhau.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên thực hiện hơn 10 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các huyện Trảng Bom, Long Thành, Thống Nhất, Định Quán.
Tài sản mà các đối tượng chiếm đoạt được gồm hàng trăm triệu đồng tiền mặt.
Nhiều điện thoại, túi sách, trang sức có giá trị khác.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền chia nhau.
Riêng tài sản giấy tờ của các nạn nhân, các đối tượng thường vứt đi để phi tang.
Đối với các vụ việc trên thì chúng tôi xin khuyến cáo người dân khi ra đường.
Thì cũng không nên mang theo nhiều tài sản có giá trị.
Khi mang dây chuyền thì phải mặc áo khoác, áo có cổ.
Để hạn chế sơ hở cho đối tượng lợi dụng để mà cướp giật tài sản.
Hoặc là coi giỏ xách thì chúng ta bỏ vào trong cốp xe để an toàn cho trong quá trình lưu thông.
Chẳng may khi mà bị các đối tượng cướp giật tài sản thì chúng ta nhanh chóng.
Và nhìn rõ đặc điểm về phương tiện các đối tượng sử dụng.
Và cái đặc điểm dáng người của đối tượng và nhanh chóng đến cơ quan công an.
Gần nơi gần nhất để mà trình báo vụ việc.
Qua đây, công an huyện Trảng Bom.

công an huyện đồng nai đề nghị những ai là nạn nhân của nhóm cướp dật trên
Liên hệ đội cảnh sát hình sự để trình báo và đề nghị các đối tượng đang lẩn trốn.
Nhanh chóng đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Hoạt động của các đối tượng cướp giật tài sản thường mang tính manh động.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày hôm nay, ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ.
Cả nước đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 15 người thiệt mạng và 18 người bị thương.
Như vậy là trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 80 vụ tai nạn giao thông.
làm chết và bị thương 91 người.
Trong đó vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào lúc 1 giờ 25 phút sáng nay.
Tại quốc lộ 1 qua địa phận xã Hoài Châu Bắc.
Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định giữa xe ô tô khách và xe máy đã làm 3 người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ do tài xế xe khách không chú ý quan sát, đi không đúng phần đường quy định.
Còn lái xe máy điều khiển xe qua đường không chú ý quan sát.
Không nhường đường cho xe đi trên đường ưu tiên và vi phạm nồng độ cồn.
Cũng trong ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 4,6 nghìn trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt hơn 4 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn hơn 600 trường hợp.
Tạm giữ 77 ô tô, hơn 1,5 nghìn xe máy và 13 phương tiện khác.
Các lỗi vi phạm chủ yếu về nồng độ cồn hơn 900 trường hợp, vi phạm tốc độ hơn 650 trường hợp.
Không có giấy phép lái xe hơn 600 trường hợp và không đội mũ bảo hiểm là hơn 1.400 trường hợp.
Mặc dù chưa kết thúc đợt nghỉ lễ nhưng ngày hôm nay người dân đã bắt đầu quay trở lại các thành phố.
do lo ngại tất cả các thành phố lớn
Tắc đường vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ sẽ khiến cho nhiều tuyến đường đông đúc phương tiện và xảy ra ùn tắc giao thông.
Từ 4 giờ chiều nay, nhiều tuyến đường cửa ngõ thành phố Hà Nội đã ken đặc xe cộ.
Tại nút giao quốc lộ 1A cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Lượng phương tiện từ quốc lộ 1A hướng vào thành phố Hà Nội tăng đột biến.
Chiều từ cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình hướng vào thành phố Hà Nội xảy ra ùn ứ cục bộ.
Ùn tắc nghiêm trọng cũng xảy ra tại một số tuyến đường, cửa ngõ của thủ đô.
Còn ở phía Nam, bắt đầu từ hơn 5 giờ chiều nay trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh, lượng phương tiện tăng đột biến, hàng nghìn xe mô tô, ô tô, xe khách di chuyển chậm.
Trên tuyến hàng không, tại sân bay Nội Bài Hà Nội nhộn nhịp người dân quay trở về nhà sau kỳ nghỉ lễ.
Ghi nhận vào chiều nay, mặc dù mới là ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ, nhưng lượng khách tại sân bay Tân Sơn Nhất cũng khá đông.
Do khách đổ về tăng cao, lực lượng an ninh hàng không liên tục điều tiết người và các phương tiện để đảm bảo trật tự.
Mặc dù khách đông đúc nhưng không xảy ra tình trạng nhốn nháo mất trật tự.